Là tại các thành phố có lưu lượng xe lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi ngay sau đây của biên tập viên Anh Thư cùng khách mời của chương trình. Xin mời biên tập viên Anh Thư. Xin cảm ơn trường quay S2. Thưa ông Bùi Danh Liên, Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải thành phố Hà Nội, theo Nghị định 10 thì các doanh nghiệp đang tham gia thí điểm cung ứng dịch vụ taxi công nghệ sẽ phải lựa chọn hình thức hoạt động.
Tuy là khách hàng không bị ảnh hưởng nhưng mà những khó khăn nào sẽ gặp phải đối với các doanh nghiệp này ạ?
Như chúng ta đã biết rằng là cái taxi công nghệ là một cái loại hình vận tải mới mà vào Việt Nam.
Và giữa cơ quan nhà nước và các doanh nghiệp cũng rất lúng túng để tạo được một cái hành lang pháp lý mà hoạt động được ổn định và bền vững.
Thế thì ở chỗ này chúng tôi thấy rằng là cái việc dừng thí điểm hoạt động của taxi công nghệ vào mùng 1 tháng 4 tới.
Thì đấy là một cái giải pháp rất quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm đưa cái quản lý taxi vào nền.
Nếu khi chuyển đổi cái này thì chắc chắn là các doanh nghiệp vận tải và các doanh nghiệp cung ứng về công nghệ cũng gặp khó khăn.
Vì nghị định nó phân chia gần.
Như là hai loại hình doanh nghiệp.
Loại hình thứ nhất là cung ứng các cái công nghệ, các cái phần mềm công nghệ.
Mà trước đây thì họ là vừa phần mềm công nghệ vừa điều hành sản xuất luôn.
Cho nên bây giờ phải tách bạch cái đó ra.
Cho nên là rất khó.
Vậy thì giữa các cái hãng cung cấp công nghệ và các cái hãng thực hiện vận tải.
Phải thay đổi lại tổ chức, phải thay đổi lại cả phương án sản xuất kinh doanh.
Việc này nó lại còn liên quan đến một số luật.
Thí dụ như luật đầu tư hay là luật hợp tác xã.
Không phải nói chuyển đổi là viết tờ giấy ra quyết định ngay.
Bởi vì mô hình hợp tác xã có hai loại mô hình.
Một mô hình tập trung và một mô hình dịch vụ hỗ trợ.
Thì bây giờ sự lựa chọn của cái đại hội cổ đông, đại hội hợp tác xã như thế nào?
Thì cũng phải có thời gian, phải có xây dựng lại phương án sản xuất kinh doanh.
Chứ là thí dụ như Grab trước đây là họ đáp ứng cái nhu cầu mà luật hiện nay cho phép là.
Cho phép gọi xe.
Nhưng ngược lại thì trong cái nghị định 10 này lại không cho phép là ấn định giá cước.
Vậy thì bây giờ ai ấn định giá cước?
Ví dụ ta nói là hợp tác xã là cung cấp cái phương tiện cho Grab.
Thế bây giờ thế thì Grab không ấn định giá cước.
Thì không nghĩa là hợp tác xã lại đi ấn định giá cước cả.
Và giá cước ai thu.
Cho nên đây là một vấn đề cần phải được nghiên cứu điều chỉnh chứ không phải là làm được ngay.
Vâng thưa.
Tại các thành phố lớn, đặc biệt là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Là tại các thành phố có lượng taxi đang quá tải.
Thì việc nâng số lượng xe taxi vận tải có khó hay không?
Khi mà thẩm quyền quy hoạch lại là của Ủy ban nhân dân các thành phố này ạ?
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và trước hết là Đà Nẵng.
Có đưa ra một cái quy hoạch phát triển taxi.
Và các quy hoạch đó thì lại không phải là một cái quy hoạch cứng.
Mà theo tình hình phát triển của hạ tầng giao thông.
Và đồng thời nhu cầu.
Đi lại của nhân dân và hàng năm, hàng 2-3 năm.
Hoặc là thời gian để thay đổi lại quy hoạch cho phù hợp.
Với yêu cầu đi lại của nhân dân và phù hợp với hạ tầng.
Như những gì đã phân tích, theo ông thì nhà nước cũng như là các doanh nghiệp.
Cần làm gì để thực hiện Nghị định 10 một cách tốt nhất ạ?
Những doanh nghiệp vận tải cũng phải nghiên cứu tự mình để mà cứu lấy mình.
Nghiên cứu cái nghị định 10 và để tìm các cái giải pháp tốt nhất.
Bộ Giao thông Vận tải cần lấy ý kiến.
Của các doanh nghiệp, các hợp tác xã để xây dựng một cái kế hoạch chuyển đổi.
Cho nó hợp lý, không làm ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.
Không ảnh hưởng đến quyền lợi đi lại của người dân thì nó tốt hơn.
Vâng, xin cảm ơn ông vì cuộc trao đổi ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng việc chuyển đổi để dễ dàng quản lý.
Là điều cần thiết, bảo đảm quy hoạch phù hợp với hạ tầng giao thông.
và nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi cần được xem xét thận trọng.
Để bảo đảm tốt nhất quyền lợi của các bên liên quan.